Từ ngày 1 tháng 4 năm 2020, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi chính thức hoạt động với bộ máy chính quyền một cấp huyện Lý Sơn, không còn cấp xã như trước đây.
Hiện chính quyền huyện đảo này đang khẩn trương hoàn thành các phần việc, thực hiện các bước giải thể đơn vị hành chính cấp xã, xây dựng chính quyền một cấp theo nghị quyết của Quốc hội.
Sau khi có nghị quyết 867 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng với chỉ đạo của tỉnh Quảng Ngãi, ba xã của huyện Lý Sơn là An Hải, An Vĩnh và An Bình triển khai thống kê, kiểm kê hồ sơ tài liệu lưu trữ, tài sản tài chính, tổ chức bộ máy, cán bộ công chức và các vấn đề chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng để chuẩn bị bàn giao cho các phòng chức năng huyện Lý Sơn trước ngày 30 tháng 3.
Đến giờ phút này là có cái bộ phận liên quan, có cái phòng ban cơ quan đơn vị.
Thuộc xã thì đã hoàn tất các cái thủ tục thống kê, kiểm kê các cái tài sản và kể cả là thống kê các tài liệu có liên quan để mà chuẩn bị tiến độ thời gian là bàn vô cái hồ sơ và cái tài sản hiện có.
Đối với số cán bộ không chuyên trách cấp thôn xã sẽ giải quyết tinh giản nghỉ việc. Huyện Lý Sơn đang giải quyết những chế độ chính sách bảo đảm cho người lao động, đồng thời kiến nghị tỉnh Quảng Ngãi cho huyện Lý Sơn sử dụng trên 600 triệu đồng từ nguồn cải cách tiền lương.
Để hỗ trợ cho số người hoạt động không chuyên trách nghỉ việc.
Huyện đã chủ động xây dựng các phương án tiếp nhận và bổ sung các vị trí việc làm cho các phòng ban để mà khi đưa về thì cái số cán bộ công chức ở cấp xã mà đưa về đó thì nó phù hợp với vị trí họ đang công tác ở dưới cấp xã, nhằm đảm bảo cho họ kịp thời nắm bắt được công việc cũng như là nhằm cho phát huy cái hiệu lực hiệu quả sau khi mà đã về cấp xã.
Trong quá trình triển khai sáp nhập thực hiện chính quyền một cấp, huyện Lý Sơn bảo đảm an ninh chính trị, trật tự.
An toàn xã hội, không gây xáo trộn, ảnh hưởng đến đời sống kinh doanh sản xuất của các tổ chức và nhân dân.
Cán bộ nhân dân huyện đảo đồng thuận cao với chủ trương giải thể đơn vị hành chính cấp xã, xây dựng chính quyền một cấp huyện Lý Sơn.
Mấy trăm, 220 cái công chức xã này, cán bộ lãnh đạo xã này thì sẽ sắp xếp lại trong cái huyện đó trước.
Mà nếu trong huyện đó mà không có chỗ nữa thì sẽ có huyện liền kề để giải quyết mấy trăm cán bộ công chức xã.
Như vậy, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi là huyện đảo đầu tiên trong cả nước thực hiện hợp nhất tiến tới chính quyền một cấp.
Việc sắp xếp tinh gọn bộ máy với mục tiêu ổn định, bảo đảm an sinh cho huyện đảo Tiền Tiêu Lý Sơn.